Tối ngày 30 tháng 9 tại chốt kiểm soát dịch khu vực cầu Đức Hòa, xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa.
Đã xảy ra tình trạng ùn ứ do hơn 1.000 người đi phương tiện cá nhân lưu thông theo quốc lộ N2 để về quê.
Và trước tình trạng này thì ban lãnh đạo tỉnh Long An đã thuyết phục cũng như là ghi nguyện vọng của người dân.
Để phân ra các nhóm, đồng thời gửi văn bản đề nghị các địa phương phối hợp đón người dân về quê theo nguyện vọng.
Theo đó, nhóm chịu ở lại Long An sẽ được địa phương cùng thương thuyết với chủ trọ miễn phí tiền trọ trong tháng tới.
Hỗ trợ lương thực và sẽ đề nghị các doanh nghiệp tại tỉnh nhận vào làm trong giai đoạn phục hồi sản xuất đầu tháng 10.
Nhóm người dân Long An thuộc các huyện khác ngoài huyện Đức Hòa sẽ được các huyện hỗ trợ đón về.
Nhóm còn lại gồm 1.274 người thuộc các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, Hậu Giang, Trà Vinh, Vĩnh Long.
Tây Ninh, Bình Dương, Đắk Nông, Kiên Giang, Bến Tre, Tiền Giang, Sóc Trăng, Cà Mau, Gia Lai và thành phố Cần Thơ.
Hiện đang vẫn ở tạm tại một điểm trường học do huyện Đức Hòa bố trí lo ăn nghỉ, chăm sóc y tế tạm thời.
Tuy nhiên, hiện nguyện vọng của những người này là chỉ muốn được trở về quê nhà.
Những người này đều đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa Covid-19 và được Long An quản lý chăm sóc và xét nghiệm y tế.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An mong các địa phương có người dân kể trên quan tâm và tạo điều kiện phân công đơn vị làm đầu mối.
Để phối hợp với các ngành chức năng của Long An tiếp tục thực hiện đón người dân trở về trong khoảng thời gian từ ngày 1 cho đến ngày 5 tháng 10.